Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka.
Karajaya Surya đã tham dự lễ khai mạc Ngày hội Văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tăng cường giao lưu văn hóa giữa người dân hai nước.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày Quốc khánh Sri Lanka và 48 năm quan hệ ngoại giao giữa Sri Lanka và Việt Nam.
Phát biểu tại buổi khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Sri Lanka Karu Jayasuriya nhấn mạnh.
Đối với Sri Lanka, Việt Nam luôn là một người bạn tốt.
Tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam Sri Lanka được xây dựng từ những năm tháng đấu tranh giành độc lập ở Việt Nam.
Cuộc kháng chiến ở Việt Nam đã nhận được sự ủng hộ to lớn từ phía nhân dân Sri Lanka.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng ghé thăm Sri Lanka ba lần vào các năm 1911, 1928 và một nghìn.
Hai quốc gia có nhiều tương đồng, con người hai đất nước đều là những người ấm áp, thân thiện.
Chúng tôi đã xây dựng tượng đài Hồ Chí Minh, tượng đài của người ở Sri Lanka là bức tượng về nhà lãnh đạo nước ngoài duy nhất được đặt tại quốc đảo chúng tôi.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước ngày càng được mở rộng thông qua 31 hiệp định song phương.
Biên bản ghi nhớ, kế hoạch làm việc được ký kết giữa hai nước.
Tổng thương mại song phương hiện đạt mức gần 345 triệu đô la Mỹ.
Giao lưu văn hóa giữa hai nước cũng có nhiều hoạt động sôi nổi.
Ngày hội văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội là một trong những minh chứng cụ thể.
Tất nhiên là hai nước đã có mối quan hệ chính trị tốt đẹp được thiết lập từ lâu đời.
Tháng 4 năm ngoái, Thủ tướng chúng tôi đã có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Mục tiêu là tập trung thúc đẩy quan hệ kinh tế hai nước.
Nhưng tôi cho rằng con người ở hai đất nước chưa thực sự biết nhiều về nhau.
Vì thế, những sự kiện văn hóa như hôm nay sẽ thúc đẩy hợp tác du lịch giữa hai nước.
Nhân dân hai nước sẽ hiểu nhau hơn, từ đó thúc đẩy đầu tư, trao đổi thương mại.
Ngày hội văn hóa Sri Lanka tại Hà Nội bao gồm nhiều hoạt động như triển lãm ảnh về quan hệ song phương Sri Lanka Việt Nam.
Trưng bày sản phẩm của các doanh nghiệp nhỏ và vừa Sri Lanka và Việt Nam, giới thiệu ẩm thực Sri Lanka.
Sự kiện lần này là cầu nối doanh nghiệp nhỏ và vừa của hai nước đến với nhau.
Và là cơ hội giúp người dân Việt Nam được trải nghiệm sự pha trộn hoàn hảo của văn hóa Sri Lanka trong lòng Việt Nam.